Tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị nghiệp vụ một số chuyên đề công tác tại 5 tỉnh Tây Nguyên vừa được tổ chức tại trụ sở Công an tỉnh Đắk Lắk chiều ngày 8 tháng 5. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị Công an các tỉnh Tây Nguyên tăng cường tổng kiểm tra, mở các đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Thưa quý vị, trong hai ngày 8 và ngày 9 tháng 5, đoàn công tác của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương cùng Học viện An ninh Nhân dân, Bệnh viện Y học Cổ truyền và Đại học Phòng cháy chữa cháy đã đến thăm tặng quà trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú và cán bộ chiến sĩ Công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ hướng tới chào mừng 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, chào mừng Đại hội Đảng bộ Công an các cấp, tại huyện Đồng Văn, đoàn đã trao tặng 20 triệu đồng và Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Hà Giang tặng 300 kính chắn giọt bắn cho chương trình chung tay ủng hộ cán bộ chiến sĩ Công an huyện Đồng Văn trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Trước đó, đoàn đã đến thăm tặng trao 10 suất quà cho các em học sinh nghèo vượt khó, tặng 10 triệu đồng và các nhu yếu phẩm phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh cho trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Hà Giang. Những hoạt động trên mang nhiều ý nghĩa nhân văn, thể hiện sự quan tâm và tình cảm sâu sắc, tinh thần xung kích tình nguyện góp phần chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, mong muốn được sẻ chia giúp đỡ các em học sinh nghèo không ngừng nỗ lực học tập, vươn lên trong cuộc sống. Sau một thời gian cách ly xã hội để tập trung công tác phòng chống dịch COVID-19, nhu cầu làm thủ tục hành chính của người dân tăng cao. Do đó, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã tăng ca làm thêm giờ để kịp trả hồ sơ cho người dân, ghi nhận sau của nhóm phóng viên. Trung bình mỗi ngày có khoảng từ 250 đến 300 lượt người đến đơn vị làm thủ tục hành chính, nên đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an quận Bình Thạnh phải đảm bảo duy trì công tác phòng chống dịch tại đơn vị, sát khuẩn nơi làm việc, rửa tay bằng dung dịch cồn và bắt buộc phải đeo khẩu trang. Đặc biệt sau thời gian cách ly,

Xảy ra tình trạng tương tự, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Bình Thạnh sẽ tăng cường công tác tuyên truyền để người dân hiểu và làm đúng luật. Về luật căn cước công dân quy định cái việc cái quyền của người dân được cấp căn cước công dân. Tuy nhiên, trong Nghị định 167 cũng có quy định về xử phạt hành chính trong các vi phạm liên quan đến chứng minh nhân dân, căn cước công dân và các giấy tờ đi lại khác. Do đó là người dân có nhu cầu thì cơ quan có chức năng là sẵn sàng phục vụ. Do đó chúng ta cũng không cần thiết như vậy. Và thực chất là nếu mà anh sử dụng nhiều căn cước thì nó khác ngày cấp. Thì khi anh đi giao dịch và anh làm cái giấy tờ là nó sẽ không có sự thống nhất. Mà không thống nhất thì sau này nó sẽ lòi ra thôi. Do đó là không nên. Mất thì chúng ta nó mất và lên cấp cái khác. Chứ anh sử dụng một cái mà nhiều ngày cấp thì giấy tờ nhà này anh để một ngày, giấy tờ khác anh giấy khác, thì sau này khi anh làm là nó sẽ lòi ra thôi. Địa bàn quận Bình Thạnh là địa bàn rộng với trên